Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 37.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm.
Trong hoạt động điều tra xử lý các vụ án, vụ việc. Trong công tác quản lý, sử dụng vũ khí, đất đai, tài chính.
Tài sản và công tác cán bộ, để nhiều cán bộ chiến sĩ bị xử lý hình sự.
Các đồng chí Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Khánh, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Đại tá Trần Thị Ngọc Thuận, Phó Bí thư Đảng ủy và các đồng chí là Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc gồm.
Đại tá Ngô Minh Đức, Đại tá Lý Quang Dũng, Đại tá Nguyễn Văn Kim, Đại tá Nguyễn Xuân Kim.
Cùng chịu trách nhiệm với những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Qua kiểm tra đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Hồ Văn Năm, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Nai.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong việc lãnh đạo chỉ đạo hoạt động của các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Hồ Văn Năm chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Trong việc giải quyết một số vụ án hình sự.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai và các đồng chí nêu trên.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Và các cơ quan bảo vệ pháp luật, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và một số cá nhân.
Về các vi phạm, khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo các đồng chí.
Nguyễn Văn Công, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Phạm Viết Muôn.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Trần Ngọc Thành, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối Doanh nghiệp Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách hai đồng chí Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyễn Ngọc Đông, Nguyễn Nhật và đồng chí Nguyễn Ngọc Huệ, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Hàng hải Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Vũ Văn Ninh có vi phạm khuyết điểm trong việc quyết định.
Chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các cảng Quy Nhơn, Quảng Ninh trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính kiêm nhiệm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát để xảy ra vụ việc gây thiệt hại lớn tiền của nhà nước.